Nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tỉnh Yên Bái đã thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Đi kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh công nghệ phẩm phục vụ nhu cầu của người dân.
Trong dịp Tết Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Qua kiểm tra, đoàn đã yêu cầu và nhắc nhở các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Xuất trình giấy tờ nguồn gốc xuất xứ, bảo đảm chất lượng và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Để phục vụ người dân.
Tết Nguyên đán Canh Tý năm nay, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái sẽ tăng cường kiểm tra.
Tại các địa bàn vùng sâu vùng xa, vì đây chính là điều kiện để một số cơ sở kinh doanh trục lợi.
Vì thông tin về an toàn thực phẩm còn hạn chế, ý thức chấp hành chính sách pháp luật còn kém.
Thêm vào đó, Ban chỉ đạo an toàn vệ sinh thực phẩm thành lập các đoàn kiểm tra.
Tập trung vào nhóm sản phẩm tiêu thụ nhiều trong mùa lễ hội đầu xuân.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh nhập khẩu thực phẩm, dịch vụ ăn uống.
Nhằm phòng tránh trường hợp ngộ độc thực phẩm xảy ra.